Tại thành phố Quý Dương, tỉnh Quý Châu, Trung Quốc diễn ra lễ khai mạc hội thảo lý luận lần thứ 15.
Giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Cộng sản Trung Quốc với chủ đề.
Một số vấn đề có tính quy luật trong quá trình hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc do đồng chí Hoàng Khôn Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư, trưởng Ban Tuyên truyền Trung ương làm trưởng đoàn.
Hội thảo diễn ra trong 2 ngày từ 21 và 22 tháng 7.
Tại lễ khai mạc hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đã có bài phát biểu đề dẫn với tiêu đề.
Những vấn đề có tính quy luật trong quá trình hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa.
Đồng chí Hoàng Khôn Minh, trưởng đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc phát biểu đề dẫn với tiêu đề.
Một số nhận thức về quy luật xây dựng hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa của Trung Quốc.
Tại các phiên thảo luận, đại biểu hai bên tập trung trao đổi, chia sẻ những vấn đề có tính lý luận.
Và thực tiễn trong quá trình xây dựng hiện đại hóa xã hội chủ nghĩa ở mỗi nước.
Trước đó, đồng chí Võ Văn Thưởng đã có cuộc hội kiến với đồng chí Triệu Lạc Tế.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Hội đàm với đồng chí Hoàng Khôn Minh, Bí thư, Ban Bí thư, trưởng Ban Tuyên truyền Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước.
Thảo luận về những phương hướng tiếp tục thúc đẩy quan hệ của hai đảng, hai nước.
Trao đổi về phương hướng triển khai hợp tác giao lưu giữa Ban Tuyên giáo Trung ương Đảng ta.
Với Ban Tuyên truyền Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Về vấn đề trên biển, đồng chí Võ Văn Thưởng đã thẳng thắn đề nghị hai bên.
Cần thực hiện tốt những nhận thức chung đã đạt được của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Trong đó có thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Giải quyết các bất đồng bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Đề nghị Trung Quốc tôn trọng quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của Việt Nam trên biển.
Theo luật pháp quốc tế, không để ảnh hưởng tiêu cực đến đà phát triển quan hệ hai nước.